Trại giam Gia Trung thuộc Tổng cục 8 Bộ Công an đóng chân trên địa bàn huyện Mang Giang, tỉnh Gia Lai.
Cũng đã diễn ra lễ công bố quyết định của Chủ tịch nước về đặc xá năm 2016.
Đợt này tại trại giam Gia Trung có 83 người đang chấp hành án tù được đặc xá tha tù trước thời hạn.
Theo quyết định số 2230 ngày 17 tháng 10 năm 2016 của Chủ tịch nước.
Đây là những người chấp hành tốt nội quy trại giam, tích cực học tập, lao động, có ý thức cải tạo tốt.
Được hội đồng xét đề nghị đặc xá của trại giam Gia Trung xét duyệt theo đúng quy định.
Dự lễ công bố quyết định của Chủ tịch nước, những người đặc xá đều phấn khởi trước chính sách khoan hồng.
Nhân đạo của Đảng, Nhà nước đối với người phạm tội bị kết án phạt tù.
Qua đó, khuyến khích họ phấn đấu học tập, rèn luyện tiến bộ, trở thành người có ích cho xã hội.